Tại nhiều địa phương trên cả nước đã tổ chức chương trình Tết Sum Vầy 2019.
Với sự tham dự của các cấp các ngành, các doanh nghiệp cùng hàng nghìn đại diện công nhân lao động ở các doanh nghiệp.
Đây là chương trình có ý nghĩa to lớn nhằm giúp đỡ công nhân có hoàn cảnh khó khăn nhân dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2000.
Liên đoàn Lao động thành phố Hải Phòng đã trích từ quỹ Mái ấm công đoàn 1,4 tỷ đồng giúp người lao động đón Tết vui xuân ý nghĩa.
Theo đó có 500 công nhân viên chức lao động có hoàn cảnh khó khăn được trợ cấp mức 1 triệu đồng một người.
Công nhân lao động được tặng quà Tết với giá trị 500.000 đồng một xuất quà.
Đồng thời hỗ trợ kinh phí tổ chức 20 chuyến xe với mức 10 triệu đồng một chuyến.
Tặng 1.000 vé xe đưa công nhân lao động tỉnh xa về quê đón Tết với mức 200.000 đồng một người.
Trong dịp này, Quỹ bảo trợ trẻ em của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã tặng trẻ em nghèo có hoàn cảnh khó khăn vượt khó.
Của hệ thống Liên đoàn Lao động thành phố 40 triệu đồng.
Cũng trong sáng nay, chương trình Tết Sum Vầy đã được Liên đoàn Lao động tỉnh Hưng Yên tổ chức.
Với sự tham dự của hơn 500 đại biểu đại diện cho các đoàn viên công đoàn và người lao động trong tỉnh.
Xuất quà và vé xe trị giá hơn 300 triệu đồng đã được trao tặng cho đoàn viên công đoàn.
Người lao động có hoàn cảnh khó khăn về quê ăn Tết.
Bên cạnh đó, ban tổ chức chương trình Tết Sum Vầy đã tổ chức cho các đoàn viên công đoàn giao lưu.
Tham gia trả lời câu hỏi tìm hiểu về pháp luật, tìm hiểu về Công đoàn Việt Nam.
Tổ chức chương trình vui chơi, bốc thăm trúng thưởng, mở 9 gian hàng bán giảm giá từ 10 đến 30.
Cho các đoàn viên và người lao động theo chương trình phúc lợi mà các doanh nghiệp ký kết với Liên đoàn Lao động tỉnh Hưng Yên.
Ngày 28 tháng 1, Liên đoàn Lao động tỉnh Yên Bái đã tổ chức chương trình Tết Sum Vầy.
Chăm lo cho đoàn viên, người lao động nhân dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất năm 2018.
Theo đó, từ nguồn quỹ.
Tấm lòng vàng, Liên đoàn Lao động tỉnh Yên Bái đã tặng 130 suất quà cho đoàn viên công đoàn trong tỉnh.
Qua đó động viên, giúp đỡ người lao động có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong cuộc sống.
Tiếp tục đóng góp cho sự phát triển của tỉnh Yên Bái.
Cũng nhân dịp này, Quỹ bảo trợ trẻ em Công đoàn Việt Nam đã trao tặng 20 triệu đồng.
Hỗ trợ con công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn trong tỉnh.
Liên đoàn Lao động tỉnh Yên Bái trao hỗ trợ xây dựng nhà mái ấm công đoàn cho các công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Liên đoàn Lao động tỉnh trích quỹ Tấm lòng vàng trao trên 180 suất quà cho đoàn viên công đoàn và người lao động.
Mỗi suất trị giá 400.000 đồng.
Các cơ quan đơn vị doanh nghiệp trong tỉnh cũng đã tặng hàng trăm suất quà cho công nhân và người lao động.